Hôm nay các thí sinh đã bước vào ngày thi thứ hai kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Bên cạnh công tác bảo đảm an ninh kỳ thi thì sự hỗ trợ và tiếp sức mùa thi là một yếu tố quan trọng.
Để giúp các thí sinh vượt vũ môn một cách an toàn và hiệu quả, đặc biệt là những thí sinh vùng cao có hoàn cảnh khó khăn.
Câu chuyện mà chúng tôi đã ghi lại được ở Võ Nhai là huyện vùng cao của tỉnh Thái Nguyên.
Nơi tập trung phần lớn là người dân tộc thiểu số, nơi mà các em thí sinh dân tộc đã ấm lòng với những bữa ăn miễn phí.
Kết thúc môn thi buổi sáng, các thí sinh ở điểm trường Hoàng Quốc Việt, huyện Võ Nhai đã nhanh chóng di chuyển về điểm ăn uống miễn phí ngay trong khuôn viên trường.
Bữa ăn chưa đạm bạc nhưng nó là tấm lòng của những người nấu với mong muốn tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh dự thi năm nay.
Buổi trưa là nhà trường kết hợp với đoàn xã là có tổ chức các cái suất ăn miễn phí cho học sinh.

bữa ăn chưa đạm bạc nhưng nó là tổ chức các cái suất ăn miễn phí cho học sinh
Sau sự cố lọt đề thi lớp 10 gây hoang mang dư luận ở Hà Nội thời gian qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thái Nguyên là đơn vị chủ trì tổ chức cụm thi số 12 đã quán triệt tinh thần tới từng giám thị phòng thi, đặc biệt là những dấu hiệu nhận biết thiết bị công nghệ cao. Ngoài những cái ví dụ điển hình.

Thí sinh đăng ký thi tổ hợp các môn khoa học xã hội, hơn 12% thí sinh đăng ký thi cả hai tổ hợp khoa học tự nhiên và khoa học xã hội.